14 h 30 phút ngày 5 tháng 7 năm 2001, tại giàn dây đào thuộc ấp Bốn Phú, xã Trung An.
Huyện Củ Chi, xác một người đàn ông chết trôi bị trói cả tay chân đã được người dân phát hiện.
Tại bến Bà Gạo cũng nằm trên sông Sài Gòn, thuộc ấp 2 xã Phú An, huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương, giáp danh xã Phú Hòa.